Covid-19 với cán bộ y tế, cán bộ Ủy ban nhân dân phường. Vào ngày 14 tháng 1, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới trong ngày vượt qua mốc 3.000 trường hợp.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất, 30 quận huyện của Hà Nội đều thuộc địa bàn nguy cơ cấp 2 và 3, nguy cơ trung bình và cao.
Có 16.378 ca mắc covid mười chín tại 60 tỉnh, thành phố. Hà Nội vẫn dẫn đầu với 2.
Trong ngày, số trường hợp tử vong giảm mạnh so với trước đó, có 139 ca.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 1 đến 16 h ngày 15 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới.
Trong đó 73 ca nhập cảnh và 16.305 ca ghi nhận trong nước, tăng 279 ca so với ngày trước đó, tại 60 tỉnh, thành phố.
Có 12.695 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.810, Đà Nẵng 874, Hải Phòng 814, Khánh Hòa 654, Bình Phước 651, Trà Vinh 646, Bình Định 581, Bến Tre 567, Tây Ninh 468, Cà Mau 438, Bắc Ninh 415, Vĩnh Long 393, Thanh Hóa ba trăm.
Thành phố Hồ Chí Minh 364, Hưng Yên ba trăm ba mươi.
Quảng Ninh 312, Quảng Ngãi 309, Vĩnh Phúc 275, Quảng Nam 255, Bắc Giang 255, Thừa Thiên Huế 245, Hải Dương 243, Hòa Bình 232, Lâm Đồng 225, Nghệ An 224, Đắk Lắk 215, Nam Định 205, Thái Nguyên 192, Thái Bình 177, Bạc Liêu 176, Hà Giang 136, Phú Yên 135, Đồng Tháp 133, Kiên Giang 130, Phú Thọ 124, Bình Thuận 116, Bình Dương 106, Tuyên Quang 104, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Hậu Giang 94, Cần Thơ 93, Gia Lai 92, Đắk Nông 92, Lào Cai 87, An Giang 77, Long An 71, Quảng Bình 71, Hà Tĩnh 64, Lai Châu 62, Yên Bái 58, Sóc Trăng 58, Quảng Trị 56, Đồng Nai 55, Điện Biên 52, Hà Nam 51, Tiền Giang 50.
kiên giang một trăm ba mươi phú thọ một trăm hai mươi bốn bình thuận một trăm mười sáu bình dương một trăm linh sáu tuyên quang một trăm linh bốn bà rịa vũng tàu chín mươi năm hậu giang chín mươi bốn cần thơ chín mươi ba gia lai chín mươi hai đắk nông chín mươi hai lào cai tám mươi bảy an giang bảy mươi bảy long an bảy mươi một quảng bình bảy mươi một hà tĩnh sáu mươi bốn lai châu sáu mươi hai yên bái năm mươi tám sóc trăng năm mươi tám quảng trị năm mươi sáu đồng nai năm mươi năm hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy hà giang năm mươi bảy h
điện biên năm mươi hai hà nam năm mươi một tiền giang năm mươi sơn la bốn mươi bảy ninh thuận bốn mươi cao bằng hai mươi ba bắc cạn mười một
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó hà nội giảm hai trăm mười chín bình định giảm một trăm ba mươi bà rịa vũng tàu giảm chín mươi
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó trà vinh ba trăm sáu mươi ba hải phòng ba trăm linh bảy đà nẵng một trăm linh chín